Phát hiện chiếc ba lô có laptop và 4.700 đô la Mỹ tại một gốc cây ở khu vực cổng chào.
Thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, hai nữ nhân viên môi trường đã đưa đến cơ quan công an trả lại cho người đánh rơi.
Ngày 12 tháng 10, công an phường 1 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Bàn giao tài sản mà anh Võ Thanh Vương quê ở tỉnh Quảng Ngãi đánh rơi khi đến thành phố này.
Trước đó vào tối ngày 11 tháng 10, hai nhân viên công ty cổ phần dịch vụ đô thị Đà Lạt là chị Vũ Thị Thu.
Và chị Khiếu Nữ Thị Thanh Trúc quét dọn tại khu vực cổng trào đường Nguyễn Văn Cừ.
Thì nhìn thấy một chiếc ba lô màu đen ở gốc cây ven đường.
Hai chị đã kiểm tra, phát hiện bên trong có nhiều đô la Mỹ cùng với laptop và một số giấy tờ.
Hai nữ nhân viên này đã giao nộp ba lô cùng toàn bộ tài sản bên trong cho công an phường 1.